Do ảnh hưởng của sự cố môi trường biển năm 2016, các doanh nghiệp kinh doanh hải sản đông lạnh tại tỉnh Quảng Bình gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, thời điểm này thì biển đã an toàn và hoạt động khai thác hải sản đã được khôi phục trở lại.
Cùng với việc nhận được tiền bồi thường thiệt hại, các cơ sở kinh doanh hải sản đông lạnh đã dần hồi phục và đi vào hoạt động trở lại.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Nếu như vài tháng trước, lượng hàng hóa tồn kho trong kho đông lạnh An Bình, xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình lên tới cả trăm tấn.
Khiến việc thu mua hải sản gặp nhiều khó khăn.
Thì đến nay, sau khi được các ngành chức năng tiến hành tiêu hủy số hải sản không an toàn.
Đồng thời cơ sở kinh doanh được nhận tiền bồi thường thiệt hại đã giúp cơ sở đông lạnh này hoạt động trở lại.
Và bắt đầu thu mua hải sản từ các tàu đánh bắt xa bờ từ cuối tháng 3 đến nay.
Nữa là giờ là cá vẫn trở lại bình thường rồi, nhưng mà sau khi được cái hỗ trợ của chính phủ là đã hỗ trợ cho được 30.
Mặc dù là chưa lấy hết tiền nhưng mà vẫn hoạt động được bình thường là vẫn hơn trước đây.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình, đến nay toàn tỉnh đã giải ngân hơn 2.000 tỷ đồng.
Để bồi thường cho người dân bị thiệt hại do sự cố môi trường biển.
Trong đó có các doanh nghiệp kinh doanh hải sản.
Điều này đã giúp các doanh nghiệp có thêm nguồn vốn để trang trải.
Và tiếp tục đầu tư sản xuất.
có phần để bám biển vươn khơi và tình hình sản xuất kinh doanh tiền biển đã dần trở lại
việc các doanh nghiệp kinh doanh hải sản đông lạnh hoạt động trở lại đã góp phần quan trọng

Vươn khơi và tình hình sản xuất kinh doanh trên biển đã ấm dần trở lại. Việc các doanh nghiệp kinh doanh hải sản.
Đông lạnh hoạt động trở lại đã góp phần quan trọng trong việc tiêu thụ.